Tối ngày 30 tháng 3, tại quảng trường mùng 7 tháng 5, trung tâm thành phố Điện Biên Phủ.
Bộ Công Thương phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Điện Biên tổ chức hội chợ thương mại quốc tế.
Vùng Tây Bắc Điện Biên năm 2019. Đây là một trong những hoạt động chào mừng kỷ niệm 65 năm.
Chiến thắng Điện Biên Phủ, 110 năm thành lập tỉnh và 70 năm thành lập Đảng bộ tỉnh Điện Biên.
Tham gia hội chợ có trên 130 tổ chức doanh nghiệp thuộc tỉnh Điện Biên và 19 tỉnh thành phố.
Trong cả nước, doanh nghiệp của 6 tỉnh Bắc Lào và huyện Giang Thành, tỉnh Vân Nam, Trung Quốc.
Với trên 280 gian hàng, các mặt hàng được trưng bày giới thiệu tại hội chợ gồm các sản phẩm cơ khí.
Chế tạo, máy móc thiết bị phục vụ sản xuất nông nghiệp, công nghiệp, thiết bị văn phòng, hàng thủ công.
Mỹ nghệ. Thông qua hội chợ, tỉnh Điện Biên kỳ vọng tăng cường quảng bá hình ảnh vùng đất con người.
Và các sản phẩm nông lâm nghiệp đến du khách trong nước và quốc tế. Qua đó tăng cường kêu gọi.
Thu hút các doanh nghiệp đầu tư vào Điện Biên, từng bước thực hiện mục tiêu xây dựng Điện Biên.
Thành điểm đến hấp dẫn trong khu vực Tây Bắc. Hội chợ diễn ra từ ngày 30 tháng 3 đến hết ngày 5 tháng 4.